Trình chuyên biệt về công tác phòng cháy.
Trước đây, khu nhà chỉ có một lối cầu thang duy nhất này. Thời gian vừa qua, bản thân ông và những người thuê trọ đều đã nhận thức được nguy cơ về mất an toàn cháy nổ tại cơ sở của mình. Với sự tư vấn hướng dẫn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa.
đấy nó sẽ an toàn cho người ta trong trường hợp mà có xảy ra sự cố cháy nổ
đấy thì chú lưu ý là đều phải hướng dẫn người ta là khi mà có cháy nổ xảy ra thì sẽ thoát ra cái lối thoát phụ này
Cho người ta trong trường hợp mà có xảy ra sự cố cháy nổ. Đấy, thì chú lưu ý là đều phải hướng dẫn người ta là khi mà có cháy nổ xảy ra thì sẽ thoát ra cái lối thoát phụ này. Gia đình tôi thì có cái căn hộ này thì ngày xưa là chưa có lối thoát hiểm.
Thì được các chú công an xã, công an huyện hướng dẫn thì chúng tôi làm y chang như các chú hướng dẫn.
Đấy, khi có công nhân vào thì cũng phải nhắc nhở đây là lối thoát nạn.
Đây là nếu như có sự cố xảy ra thì tôi luôn luôn nhắc các công nhân, đặc biệt là công an công nhân mới.
Với khu nhà trọ này, do đặc thù nhà đã xây dựng từ trước và không còn diện tích.
Nên chủ cơ sở chỉ còn cách lựa chọn mở lối thoát khẩn cấp như thế này.
Bên trong khu vực tầng 1 để phương tiện xe máy, chủ cơ sở đã trang bị các bình cầu chữa cháy tự động.
Điều này đảm bảo khi có sự cố tại khu vực nguy hiểm là nơi để các phương tiện xe máy, xe điện.
Các bình này sẽ tự bung và dập tắt đám cháy ngay tức thời, ngăn cháy lan lên các tầng trên.
Vừa rồi cũng được các đồng chí công an hướng dẫn làm triển khai những cái lối thoát hiểm cho nhà trọ.
Em cũng làm theo, tôi cũng làm theo cái hướng dẫn đấy.
Thì bây giờ trong quá trình mà làm thì vẫn còn thiếu sót một số như là cái đèn thoát hiểm.
Và cái hướng dẫn chỉ dẫn thoát hiểm đấy thì nó chưa hoàn thiện xong.
Thì tới đây thì tôi sẽ là hoàn thiện sớm cái đấy.
Trong đợt tổng kiểm tra giả soát vừa qua tại địa bàn huyện Yên Dũng.
Đã cho thấy các cơ sở nhà trọ phần lớn đều được xây dựng.
Đi vào hoạt động từ trước thời điểm Nghị định 136 của Chính phủ có hiệu lực.
Tức là khi đó nhà trọ chưa thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Nhiều nhà trọ gặp khó khăn khi sửa chữa, khắc phục, mở lối thoát nạn theo quy định.
Bởi lẽ, hầu hết các cơ sở này đã xây dựng 100% diện tích được phép.
Nằm liền kề, đan sen trong khu dân cư.
Điển hình như khu nhà trọ này, diện tích đất cũng không còn.
Chủ cơ sở gặp khó khăn trong việc mở lối thoát nạn thứ hai.
Do đó trước mắt cũng chỉ thực hiện được mở thang thoát hiểm.
Như thế này.
Mối nguy hiểm của các khu nhà trọ cho thuê.
Còn nằm ở khu vực để xe máy, xe điện tại tầng 1.
Và lối cầu thang lên các tầng lại là cầu thang hở.
Thì đối với căn hộ này trước đây là một cái khoảng trống.
Cầu thang đi lên, nhưng mà sau khi chúng tôi nhận định là tình hình cháy nổ rất phức tạp.
Chúng tôi cũng đã đến nhà trọ và cũng hướng dẫn.
Đề nghị là đồng chí nhà trọ là.
Xây hẳn bịt kín cái lối cầu thang bộ để đi lên các phòng trọ.
Dưới đây là tầng là để xe, tầng 1 để xe của các nhà trọ.
Rất nhiều xe, trên kia thì lượng phòng trọ cũng rất là nhiều.
Thế nên là xảy ra cháy nổ rất cao.
Thì tôi cũng đề nghị bịt lại để làm sao mà khi xảy ra.
Nếu có xảy ra sự cố cháy nổ.
Thì nó sẽ không lan tỏa lên các cái tầng trên.
Vâng, đây là bức tường ngăn cháy lan.
Từ khu vực để xe máy.
Lên các tầng cao phía trên.
Được chủ cơ sở xây dựng theo hướng dẫn của lực lượng công an cơ sở.
Và khu vực cửa cũng sẽ là lắp đặt cửa chống cháy.
Theo đúng tiêu chuẩn để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có thể nhận thấy sau những vụ cháy gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cùng với sự vào cuộc đồng bộ quyết liệt của các cấp chính quyền địa phương.
Đến lực lượng chức năng.
Đến nay các hộ kinh doanh nhà trọ, nhà cho thuê.
Đã nâng cao nhận thức về công tác an toàn cháy nổ.
Tuy nhiên trên thực tế.
Loại hình nhà trọ tại địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Cũng có những đặc điểm chung.
Đó là khi địa phương có các khu công nghiệp hoạt động.
Nhận thấy nhu cầu nhà trọ của công nhân tăng cao.
Người dân địa phương xuất phát từ làm nông.
Đã đầu tư xây nhà trọ cho công nhân thuê.
Các gia đình tận dụng diện tích đất sẵn có.
Đầu tư xây dựng nhà trọ với mức kinh phí hạn hẹp.
Việc xây dựng cũng hoàn toàn tự phát.
Do đó các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy của công trình.
Không được đảm bảo.
Quá trình hoạt động cũng phát sinh nhiều bất cập.
Chính vì vậy đến nay, công tác khắc phục chấn chỉnh.
Cũng chưa thể đạt đúng tiêu chuẩn về an toàn cháy nổ.
Thậm chí có cơ sở chỉ khắc phục theo kiểu đối phó.
Về nhận thức, cái ý thức của các chủ hộ kinh doanh còn hạn chế.
Do là ở địa bàn nông thôn.
Nên là cái hiểu biết về pháp luật.
Trong đó có các quy định.
Về tiêu chuẩn.
Quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Rất hạn chế.
Thứ hai là một số các cấp ủy chính quyền.
Ở địa phương.
Chưa quản lý chặt chẽ.
Để cho các hộ kinh doanh xây từ 7 tầng trở lên.
Không được phép ở địa bàn nông thôn.
Cái điều kiện khách quan.
Các cái khu dân cư đã tồn tại nhiều năm nay.
Nên là các cái đường xá.
Cũng rất là khó khắc phục.
Về chiều rộng, về chiều cao.
Để đảm bảo cho các phương tiện cơ giới hoạt động.
Các nguồn nước phục vụ chữa cháy.
Đầu tư trang bị cũng rất là.
Khó khăn về mặt kinh phí.
Để lắp đặt các cái trụ nước.
Hoặc là các cái bến nước.
Cho bến lấy nước cho các cái hồ ao.
Để phục vụ chữa cháy.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay, lợi dụng tình hình thực tế.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Các địa phương tăng cường công tác kiểm tra.
Siết chặt các điều kiện.
Về đảm bảo an toàn cháy nổ.
Đối với các loại hình cơ sở.
Nhiều nhóm đối tượng đã tái diễn chiêu trò.
Thủ đoạn lừa đảo.
Giả danh lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Lừa bán sách, tài liệu phòng cháy chữa cháy.
Cho các cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Theo đó, thủ đoạn của các đối tượng.
Là gọi điện thoại đến các cơ sở, cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Nhất là cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự.
Hoặc cơ sở mới đi vào hoạt động.
Và giới thiệu là cán bộ thuộc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Thông báo sắp có đợt kiểm tra.
Tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Yêu cầu chủ cơ sở phải làm thủ tục giấy tờ.
Mua sách, tài liệu về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Chuyên mục Bạn nên biết ngày hôm nay.
Sẽ giúp quý vị và các bạn nhận diện thủ đoạn này.
sáu trăm năm mươi là số tiền chủ cơ sở này
Đã phải bỏ ra để mua tập tài liệu.
Tập huấn phòng cháy chữa cháy.
Chỉ thông qua một cuộc điện thoại ngắn ngủi.
Giới thiệu là cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Của công an tỉnh.
Đối tượng lừa đảo đã dễ dàng khiến nạn nhân tin tưởng.
Và chuyển tiền.
Đây là những hành vi vi phạm pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến uy tín.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và chúng tôi cũng khẳng định rằng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi không tổ chức.
Thông báo việc trang bị.
Phương tiện chữa cháy.
Hay là bán tài liệu.
Phòng cháy chữa cháy.
Qua điện thoại hoặc là qua hệ thống.
Chuyển phát nhanh.
Mọi hoạt động này.
Mọi thông báo thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sẽ thông báo bằng văn bản.
Hoặc là thông báo liên hệ trực tiếp.
Đến cơ sở.
Và cũng khuyến cáo.
Mọi người dân nếu như có nhận được.
Những cái thông tin yêu cầu.
nói về những thông tin yêu cầu
Cái tài liệu.
Các phương tiện chữa cháy.
Của cái đối tượng này.
Có thể là báo với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
qua số điện thoại một trăm mười bốn
Hoặc là báo với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để xử lý.
Những thông tin nhận diện thủ đoạn.
Mạo danh lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Để lừa đảo.
Đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Vào các chương trình tuần sau.